Ubnd tỉnh Thanh Hóa vừa đây mới đưa ra phương án hỗ trợ hơn 110 tỷ đồng cho các cán bộ, công chức, người hoạt động không chuyên trách dôi dư sau khi đã bố trí sáp nhập 143 đơn vị cấp xã.
Thanh Hóa hiện có 2.842 cán bộ công chức, 2.137 người hoạt động không chuyên trách của 143 đơn vị hành chính cấp xã thuộc phạm vi sắp xếp sáp nhập.
Sau khi gộp lại thành 67 đơn vị sẽ được bố trí tối đa 1.534 cán bộ công chức và 938 người hoạt động không chuyên trách.
Như vậy sẽ dôi dư gồm cán bộ công chức cấp xã và người hoạt động không chuyên trách sẽ là 2.507 người.
Qua tổng hợp phương án bố trí đối với số cán bộ công chức cấp xã dôi dư, có 332 người thuộc diện nghỉ hưu theo quy định, 264 người có nguyện vọng tinh giản trong giai đoạn.
cùng với một một trăm chín mươi chín người hoạt động
199 người hoạt động không chuyên, dôi dư thôi việc, dự kiến kinh phí thực hiện hỗ trợ là gần 110 tỷ đồng.
Sau sắp xếp, toàn tỉnh Thanh Hóa có 559 đơn vị hành chính cấp xã, gồm 496 xã, 34 phường, 29 thị trấn.